Ngày 30 tháng 6 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức sơ kết hoạt động sản xuất 6 tháng đầu năm.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì còn nhiều hạn chế phải nỗ lực khắc phục. Đây là nhận định của lãnh đạo ngành nông nghiệp tại hội nghị.
6 tháng đầu năm, GDP toàn ngành tăng 2,65%, trong đó nông nghiệp tăng 2,01%, lâm nghiệp tăng 4,31%, thủy sản tăng 5,05.
Kim ngạch xuất khẩu 6 tháng ước đạt 17,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, sản xuất chăn nuôi gặp khó khăn lớn về thị trường tiêu thụ, dẫn đến tình trạng cung vượt cầu.
Sản xuất cá tra tiếp tục đối diện với các rào cản kỹ thuật tại các thị trường tiêu thụ lớn như Mỹ, EU.
Những hạn chế rõ rệt 6 tháng qua là triển khai cơ cấu lại ngành vẫn chậm và chưa đồng đều ở các địa phương.
Công tác phát triển thị trường, dự báo cung cầu nông sản còn yếu, tình trạng lưu thông, sử dụng các loại vật tư phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y và sử dụng chất cấm trong sản xuất.
Tuy đã có những chuyển biến, song vẫn còn những vụ việc gây bức xúc trong xã hội.

Tôi nghĩ là đầu tiên nó phải có cái số liệu thật chính xác về cái nguồn cung của chúng ta.
Để còn biết là đến lúc đấy mà nếu mà biết thừa bằng nào còn biết đường mà đi giải cứu.
Chứ còn số liệu mà chưa chính xác là một câu chuyện rất khó.
Sáu tháng cuối năm, toàn ngành nông nghiệp tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại.
Giả soát chiến lược quy hoạch, kế hoạch phát triển các ngành hàng, sản phẩm cụ thể.
Phù hợp với nhu cầu thị trường và biến đổi khí hậu, phát triển mạnh thị trường.
Tháo gỡ các rào cản tạo thuận lợi cho tiêu thụ nông sản.
Theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, nguồn nước, úng ngập, mưa lũ.
Tổng hợp tình hình thiếu nước, hạn hán, xâm nhập mặn ở địa phương.
Tiếp tục đổi mới, phát triển các hình thức tổ chức sản xuất.